Các chiến sĩ áo trắng trên trận chiến chống Covid-19. Bắc Giang họp khẩn ngay trong đêm lên phương án lấy mẫu xét nghiệm bằng cách test nhanh.
Đội phản ứng nhanh của Bệnh viện Chợ Rẫy đã tức tốc lên đường ứng cứu tâm dịch Bắc Giang.
Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid tại Việt Nam.
Tính đến 13 giờ ngày hôm nay, thông tin từ Bộ Y tế cho biết có thêm 120 ca mắc mới.
Nâng tổng số ca bệnh ở nước ta lên 5.970.
Ca, trong đó 2.794 ca đã điều trị khỏi.
120 ca mắc mới đều ghi nhận trong nước tại Bắc Giang 82, Bắc Ninh 27, Hà Nội 7, Hải Dương 2, Thanh Hóa 1, Điện Biên 1.
Như vậy, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.900.
Thưa quý vị và các bạn, nhận được thư của Thủ tướng Chính phủ, nhiều cán bộ, chiến sĩ ngành y đã không khỏi xúc động.
Và cho biết đây là những liều thuốc tinh thần mạnh mẽ đã tiếp thêm động lực cho họ trong thời gian sắp tới.
Với cuộc chiến Covid-19 còn nhiều khó khăn, gian khổ.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có thư gửi các cán bộ, chiến sĩ, nhân viên y tế tham gia công tác chống dịch.
Tại tâm dịch Bắc Giang. Trong thư có đoạn.
Chúng ta không thể nào quên những hình ảnh cảm động của các bác sĩ, nhân viên y tế.
Phải gác lại mọi riêng tư, chấp nhận những hy sinh cá nhân, tận tình chu đáo chăm sóc người bệnh.
Hay những khoảnh khắc hành động cao đẹp lay động lòng người của những chiến sĩ áo trắng.
Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt của mùa hè oi bức, dù đã kiệt sức nhưng vẫn quyết bám trụ.
Chiến đấu với dịch bệnh, tất cả vì sức khỏe của người dân, của cộng đồng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao.
Những cống hiến, nỗ lực không mệt mỏi, tận tâm, tận lực, không quản ngại vất vả, gian nan và hiểm nguy.
Của đội ngũ cán bộ y tế chống dịch thời gian qua. Chiến trường nào cũng gian khổ, trận chiến nào cũng có.
Những mất mát, hy sinh, nhưng các anh, các chị và các bạn thực sự là những chiến sĩ áo trắng.
Đang dấn thân thực hiện sứ mệnh cao cả của mình như lời Bác Hồ kính yêu dạy.
Lương y phải như từ mẫu, thương yêu săn sóc bệnh nhân như anh em ruột thịt của mình.
Coi họ đau đớn cũng như mình đau đớn. Nhận được thư của Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều cán bộ chiến sĩ ngành y đã không khỏi xúc động và cho biết đây chính là liều thuốc tinh thần.
Mạnh mẽ để tiếp thêm động lực cho họ trong thời gian tới với một cuộc chiến Covid-19 còn nhiều gian khổ, khó khăn.
Phát hiện và tách những trường hợp dương tính một cách nhanh nhất ra khỏi cộng đồng.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Giang phối hợp với tổ công tác thường trực của Bộ Y tế họp khẩn trong đêm.
Để đưa ra quyết sách đóng băng, khóa chặt ổ dịch.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Bắc Giang,
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế, ngay trong đêm ngày 25 tháng 5.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với tổ công tác của Bộ phận Thường trực Bộ Y tế họp khẩn cấp.
Tại huyện Việt Yên để lên phương án thay thế xét nghiệm real-time RT-PCR bằng test kháng nguyên nhanh.
Sàng lọc những người có nguy cơ cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Như Dương, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nhấn mạnh.
Cần xác định huyện Việt Yên là trọng tâm về dịch, việc xét nghiệm định kỳ 3 lần trên một ngày.
Ở những điểm nguy cơ cao như núi Hiểu, Trung Đồng, Tam Tầng là vô cùng quan trọng.
Nhằm phát hiện và tách những trường hợp dương tính một cách nhanh nhất ra khỏi cộng đồng.
Chia sẻ sau cuộc họp khẩn với Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Chiều ngày 25 tháng 5, giáo sư tiến sĩ Lê Thị Quỳnh Mai, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Tình trạng của chủng virus SARS-CoV-2 mới rất nguy hiểm.
Bình thường, trong phòng thí nghiệm 3 đến 4 ngày mới mọc virus, nhưng lần này.
Ngày thứ hai đã mọc rất nhiều nên độ phát tán mầm bệnh rất nhanh.
Vì thế, với chủng khác còn nghi ngờ, nhưng chủng này nếu chậm là muộn.
Kế hoạch cụ thể về việc test nhanh ngày 26 tháng 5 sẽ diễn ra tại núi Hiểu.
Trung Đồng và Tam Tầng thuộc huyện Việt Yên.
Huyện Việt Yên cho biết, ba điểm này hiện có khoảng 18.723 người dân.
Với khoảng 14.500 bộ sinh phẩm test nhanh đang có sẵn.
Đêm nay, tiếp tục bổ sung thêm 12.800 bộ từ Hà Nội.
Cùng thời điểm, 13 thành viên đội phản ứng nhanh của Bệnh viện Chợ Rẫy đã tức tốc lên đường.
Tới Bắc Giang để chia lửa cùng đồng nghiệp với quyết tâm dập dịch, sớm mang lại không gian bình yên cho cộng đồng.
Việt Yên là một trong 3 địa điểm đã triển khai ngay phương pháp lấy mẫu test nhanh COVID-19.
Trong cộng đồng tại Bắc Giang.
Do đó, sáng nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cùng lãnh đạo tỉnh Bắc Giang.
Đã có mặt ngay từ sáng sớm để kiểm tra giám sát.
Sáng nay ngày 26 tháng 5, lực lượng y tế gồm hơn 400 người đã ra quân triển khai công tác test nhanh.
Cho gần 19.000 công nhân và người dân tại ba điểm nóng nhất về dịch COVID-19.
Tại huyện Việt Yên của Bắc Giang gồm Núi Hiểu, Trung Đồng và Tam Tân.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Sáng nay 26 tháng 5, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế đã phối hợp với tỉnh Bắc Giang.
Điều động lực lượng y tế gồm 400 người thuộc đoàn chi viện của tỉnh Hải Dương và Quảng Ninh.
Thực hiện việc test kháng nguyên nhanh thay thế xét nghiệm real time RT-PCR.
Nhằm sàng lọc nhanh những người có nguy cơ cao để khẩn trương có phương án tách ra khỏi cộng đồng.
Ngay từ sáng sớm, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã có mặt tại các điểm nóng nêu trên.
Để kiểm tra quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Theo ghi nhận thực tế của phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống tại hiện trường.
Công tác chuẩn bị cho phương án test nhanh đã được các cấp chính quyền sở tại chuẩn bị đầy đủ từ rạng sáng nay.
Tại buổi giám sát kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã động viên người dân cần bình tĩnh.
Tuân thủ những khuyến cáo của Bộ Y tế về việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đối với lực lượng y tế hỗ trợ, Thứ trưởng đánh giá rất cao, cảm ơn sự nhiệt huyết làm việc hết mình của họ.
Thứ trưởng mong muốn tất cả giữ sức khỏe để hoàn thành thật tốt nhiệm vụ được phân công.
Hỗ trợ cùng tỉnh Bắc Giang sớm chiến thắng dịch bệnh. Thông tin nói trên đã khép lại.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại